Thưa quý vị, hiện nay trang thiết bị phục vụ hoạt động khoa học và công nghệ đóng vai trò quan trọng.
Cho việc tăng cường năng lực khoa học và công nghệ và giải quyết những nhiệm vụ quan trọng.
Có phần thực hiện các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Thực tế cho thấy, nhiều đơn vị nghiên cứu gồm các viện, trường, doanh nghiệp đã và đang phát huy tối đa.
Hiệu quả sử dụng trang thiết bị, các phòng thí nghiệm nhằm góp phần đẩy nhanh tiến độ.
Đưa các kết quả nghiên cứu vào cuộc sống.
Đây cũng chính là nội dung mà chúng tôi sẽ đề cập đến trong phần đầu của chương trình.
Khoa học, Công nghệ và Cuộc sống ngày hôm nay.
Viện Khoa học Vật liệu thuộc Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam có chức năng nghiên cứu cơ bản.
Về khoa học công nghệ và phát triển công nghệ cơ bản theo hướng trọng điểm của nhà nước về khoa học vật liệu.
Thực hiện chức năng này, những năm qua, viện đã đầu tư trang thiết bị hiện đại.
Phòng thí nghiệm trọng điểm để thực hiện các nhiệm vụ quan trọng.
Viện Khoa học Vật liệu đã được nhà nước đầu tư rất là nhiều trang thiết bị với tổng kinh phí khoảng trên 150 tỷ đồng.
Đấy là cái phòng thí nghiệm trọng điểm về vật liệu và linh kiện điện tử.
Đấy là những cái trang thiết bị nghiên cứu rất là hiện đại như là kính hiển vi điện tử truyền quang.
Rồi những cái dự án về nông y sinh, rồi các dự án đầu tư tăng cường trang thiết bị khác.
Theo lãnh đạo viện, hiệu quả của việc đầu tư trang thiết bị thể hiện ở ba lĩnh vực.
Gồm nghiên cứu cơ bản với việc mỗi năm công bố khoảng 80 công trình trên các tạp chí khoa học quốc tế có uy tín.
lĩnh vực đào tạo mỗi năm
Lĩnh vực đào tạo mỗi năm đào tạo từ 7 đến 10 tiến sĩ chất lượng cao với luận án được công bố quốc tế.
Lĩnh vực triển khai ứng dụng có tổng doanh thu mỗi năm đạt từ 10 đến 13 tỷ đồng.
Từ việc cung cấp các dịch vụ phân tích đánh giá cho các khách hàng là các doanh nghiệp lớn trong và ngoài nước.
Chúng tôi đã có rất nhiều cái sản phẩm bây giờ đã thành thương hiệu của viện.
Giả sử như là những cái anốt hy sinh bảo vệ tàu biển.
Rồi những cái vật liệu nano y sinh phục vụ.
Trong việc chữa bệnh, rồi những dịch vụ đánh giá hư hỏng vật liệu.
Thì đấy là những cái mà rồi những dịch vụ đánh giá tác động môi trường.
Đấy là những cái sản phẩm chính của viện, rất là nổi tiếng trên thị trường.
Đây là phòng thí nghiệm trọng điểm quốc gia về vật liệu linh kiện và điện tử.
Được khai trương và đi vào hoạt động từ năm 2008 với tổng kinh phí đầu tư 3,5 triệu đô la Mỹ.
Phòng thí nghiệm này có chức năng nghiên cứu cơ bản, phát triển công nghệ.
Và đào tạo nguồn nhân lực có trình độ cao.
Trong lĩnh vực vật liệu, linh kiện điện tử và các lĩnh vực khác có liên quan.
Qua cái thời gian sử dụng và khai thác thiết bị thì nó đã giúp cho Viện Khoa học Vật liệu chúng tôi.
Đã có rất nhiều những kết quả, đặc biệt những kết quả công bố trên các tạp chí quốc tế.
Và cũng có một số cái sản phẩm đã được ứng dụng ra bên ngoài thực tế.
Những sản phẩm mà đại diện lãnh đạo phòng thí nghiệm trọng điểm quốc gia.
Về vật liệu và linh kiện điện tử chia sẻ ở trên có thể kể đến như các thiết bị.
Tinh chế quặng, công suất hàng chục tấn quặng trên mẻ sử dụng vật liệu nam châm thiêu kết.
Thiết bị tiết kiệm xăng cho động cơ ô tô, xe máy, một số linh kiện truyền dẫn quang.
Và truy nhập băng thông rộng cho mạng viễn thông thế hệ mới trong an ninh quốc phòng.
Ngoài ra, nhằm tiếp tục tăng cường năng lực về trang thiết bị cho nghiên cứu khoa học.
Mới đây, Viện Khoa học Vật liệu đã đầu tư thêm một phòng thí nghiệm là trung tâm đánh giá hư hỏng vật liệu.
Trước khi có trung tâm mình thì rất là nhiều những cái doanh nghiệp.
Nhất là doanh nghiệp FDI hoặc là những doanh nghiệp mà có vốn nước ngoài.
Thì người ta có những cái trường hợp hỏng hóc gì đó, trục trặc gì thì nhiều khi người ta phải gửi mẫu.
Về nước ngoài để phân tích và như thế sẽ rất là tốn thời gian và về tài chính.
Nhờ sử dụng hiệu quả các thiết bị được đầu tư nên mặc dù mới thành lập.
Nhưng trung tâm đã gặt hái được nhiều kết quả.
Tâm đã cung cấp được dịch vụ kỹ thuật của mình cho những.
rất là nhiều doanh nghiệp
Rất là lớn của trong nước cũng như của nước ngoài.
Tổng số các nhà máy nhiệt điện mà bọn mình phục vụ thì nó cũng phải trên 10 nhà máy.
Từ những nhà máy mà đã hoạt động hơn 30 năm như nhà máy nhiệt điện Phả Lại.
Đối với cả các doanh nghiệp nước ngoài thì bọn mình cũng có phục vụ cho những cái công ty nổi tiếng của nước ngoài.
Hiện nay đang hoạt động ở Việt Nam, ví dụ như Panasonic Việt Nam, Honda Việt Nam, Ford Việt Nam, Toyota.
những kết quả đạt được của việt nam
Khoa học vật liệu mà chúng tôi vừa đề cập ở trên đã phần nào cho thấy.
Việc tăng cường năng lực về trang thiết bị cũng như sử dụng hiệu quả trang thiết bị cho nghiên cứu khoa học.
Đã góp phần không nhỏ trong việc đưa nhanh những nghiên cứu của các nhà khoa học ứng dụng vào thực tiễn cuộc sống.
Nhận thức rõ được tầm quan trọng của công việc này, không chỉ các viện mà tại các trường đại học, hoạt động này cũng được chú trọng.
Nghiên cứu khoa học luôn được coi là một trong những hoạt động quan trọng nhất của sinh viên tại các trường đại học.
Cao đẳng, nhất là đối với các trường khối kỹ thuật.
Những năm qua, Viện Cơ khí Trường Đại học Bách khoa Hà Nội đã tích cực đầu tư trang thiết bị.
Nhằm mang tới cho sinh viên một môi trường thực hành, nghiên cứu khoa học hiệu quả.
Viện Cơ khí cũng đã có một cái dự án được đầu tư rất là bài bản về cái ngành cơ điện tử.
Chúng tôi là nhận được cái dự án của ODA 70 tỷ đồng.
Đầu tư chúng tôi sẽ xây dựng 3 cái phòng thí nghiệm, đó là phòng thí nghiệm thực hành cơ điện tử.
Phòng thí nghiệm nghiên cứu.
Về cơ điện tử và phòng thí nghiệm mô phỏng các hệ thống cơ điện tử.
Nhờ tích cực đầu tư trang thiết bị mà thành tích học tập và nghiên cứu khoa học của sinh viên Viện Cơ khí.
Đã có những cải tiến đáng kể từ lượng đến chất.
Trước đây thì các em là học lý thuyết và cái cơ hội được thực hành rất là ít.
Nhưng mà bây giờ thì các em là hầu hết các cái môn học là đều có thí nghiệm thực hành.
Và chúng tôi đang đẩy mạnh cái việc là triển khai các bài thí nghiệm thực hành.
Và tiếp tục là xây dựng các bài thí nghiệm mới.
Sau khi mà học lý thuyết xong thì các em có nắm rất là chắc được các cái kiến thức mà đã học.
Và đồng thời là những cái kiến thức mà nó áp dụng thực tế công nghiệp.
Khi được làm thực tế đối với máy móc thực tế và hiện đại như thế này.
Thì thực sự là sinh viên rất dễ hiểu và có thể thao tác dễ dàng trên máy được.
Khi làm việc với các máy móc như này thì khi mai ngày bọn em ra trường.
Thì sẽ không bị bỡ ngỡ trước những máy móc hiện đại.
Không chỉ đáp ứng yêu cầu của hoạt động dạy và học.
Những năm qua, thầy và trò Viện Cơ khí còn có nhiều giải thưởng.
Công trình nghiên cứu khoa học được ứng dụng vào thực tiễn cuộc sống.
Mà trong đó phần lớn nhờ vào việc khai thác, sử dụng hiệu quả.
Trang thiết bị nghiên cứu được nhà trường trang bị.
3 năm gần đây thì chúng tôi đạt giải nhất toàn đoàn về nghiên cứu khoa học.
Và các em thì từ cái việc mà thực hành thí nghiệm ở trên lớp.
Các em nắm chắc kiến thức và sau đó thì các em thiết kế.
Gia công và chế tạo được, nghiên cứu chế tạo được.
Những cái thiết bị mới, những cái thiết bị mang tính khoa học.
Để phục vụ trực tiếp cho đời sống sản xuất công nghiệp.
Đây là chiếc máy CNC 5 trục do sinh viên Viện Cơ khí nghiên cứu chế tạo.
Có khả năng gia công phủ điêu, tượng gỗ phức tạp với độ chính xác cao.
Máy có các ưu điểm như bảo đảm các tính năng của một máy CNC hiện đại.
Giá thành rẻ, có thể gia công.
Được nhiều loại vật liệu với các chi tiết phức tạp.
Chi tiết máy đơn giản, dễ tháo lắp, thay thế và bảo trì phù hợp.
với điều kiện khí hậu Việt Nam.
Hiện máy đã được chuyển giao cho một số doanh nghiệp.
Cũng như các hộ làng nghề thủ công ở các tỉnh phía Bắc.
Như Bắc Ninh, Hưng Yên, Nam Định.
Máy CNC là máy điều khiển số thì nó không phải là một cái thiết bị mới.
Thế giới cũng đã ứng dụng và làm nhiều rồi.
Nhưng vấn đề thế nào ứng dụng hiệu quả.
Phù hợp với cả cái chi trả của cái công việc đối với cả cái người sử dụng.
Từ thực tế trên cho thấy các nghiên cứu khoa học.
Dù là của sinh viên đến từ các trường đại học.
Hay các nhà khoa học ở các viện nghiên cứu.
Đều khó có thể thực hiện thành công nếu không được đầu tư.
Đặc biệt là đầu tư các trang thiết bị để thực hiện.
Tuy nhiên, không phải đơn vị nào cũng tận dụng được tối đa tiềm lực.
Của các trang thiết bị cũng như sử dụng chúng một cách hợp lý.
Điều đó xuất phát từ giá thành trang thiết bị rất lớn.
Đồng thời nhiều đơn vị chưa biết cách đầu tư song song.
Giữa các trang thiết bị với trình độ các giảng viên.
Nhà khoa học, dẫn đến việc phát huy.
Vai trò của các trang thiết bị còn hạn chế.
Trang thiết bị đào tạo cho ngành cơ khí.
Phần lớn là những cái trang thiết bị đắt tiền.
Cỡ hàng trăm triệu đến hàng tỷ đồng.
Sau một vài năm, ví dụ như sau 5, 7 năm.
Thì chúng tôi cũng rất là cần những cái nguồn đầu tư.
Hiện nay thì chúng tôi cũng gặp một số khó khăn.
Bởi vì là các cái giá thành về sửa chữa các thiết bị nó cũng rất là lớn.
Nhằm tăng cường năng lực về trang thiết bị.
Cho nghiên cứu khoa học.
Bộ Khoa học và Công nghệ đã soạn thảo nghị định sửa đổi bổ sung.
Một số điều của Nghị định số 95/2014 NDCP.
Ngày 17 tháng 10 năm 2014 của Chính phủ.
Quy định về đầu tư và cơ chế tài chính.
Đối với hoạt động khoa học và công nghệ.
Quy định rõ hơn về việc sử dụng kinh phí sự nghiệp.
Để thực hiện công tác tăng cường năng lực.
Về trang thiết bị cho nghiên cứu khoa học.
Và phát triển công nghệ.
Thực hiện nhiệm vụ này đòi hỏi cần có sự phối hợp chặt chẽ.
Giữa các bộ ngành có liên quan.
Trước mắt, các đơn vị nghiên cứu cần có những định hướng rõ ràng.
Tự chủ, tự chịu trách nhiệm trong việc tăng cường đầu tư.
Và phát huy hiệu quả các trang thiết bị cho nghiên cứu khoa học.
trước mắt các đơn vị nghiên cứu cần có những định hướng rõ ràng
tự chủ tự chịu trách nhiệm trong việc tăng cường đầu tư và phát huy hiệu quả các trang thiết bị cho nghiên cứu

Nếu như trước đây họ phải mất nhiều thời gian cho việc tạo khối, tạc hình.
Thì nay, công nghệ tạo mẫu bằng kỹ thuật in 3D đã giúp họ giải quyết được vấn đề này một cách triệt để.
Hỗ trợ của máy in 3D với là chúng tôi chỉ có nghĩa là sửa thêm để cho nó đẹp và sắc nét lên này.
Thế mạnh của công nghệ in 3D ấy là nó sẽ giữ được khi mà mình phóng to thu nhỏ mẫu ấy, thì nó sẽ giữ được cái phần khối nó chính xác.
Còn cái ưu thế của người thợ thủ công thì chính là những cái đường nét tinh tế.
Thế thì nếu mình kết hợp được hai cái công nghệ in 3D với cái sự khéo léo của người thợ.
Thì mình sẽ ra được cái sản phẩm nó có tính mỹ thuật cao hơn và giảm được cái thời gian chế tạo mẫu đi rất là nhiều.
Được biết, chìa khóa để tạo ra những mẫu sản phẩm tinh xảo này.
Chính là nhờ có chiếc máy in 3D do nghệ nhân Nguyễn Thượng Sách phối hợp cùng với một số nhà khoa học trẻ nghiên cứu và chế tạo.
Một nhóm kỹ sư trẻ của Việt Nam khởi nghiệp và các bạn ấy bắt đầu lắp ráp cái máy này.
Thì khi tôi gặp các bạn đây, tôi cũng cùng với các bạn là tức là trao đổi để làm hoàn thiện thêm cái máy và bây giờ máy thì hoạt động tương đối tốt.
Với cấu tạo đơn giản, cơ chế hoạt động linh hoạt, dễ sử dụng.
Chiếc máy in tạo thành hình ứng dụng công nghệ in 3D đã và đang đem đến những sản phẩm thủ công mỹ nghệ tinh xảo.
Góp phần làm nên thương hiệu cho cơ sở đúc đồng của nghệ nhân Nguyễn Thượng Sách.
Được biết, nhiều sản phẩm đúc đồng của cơ sở mang đậm dấu ấn văn hóa Việt Nam đã được xuất khẩu ra nhiều thị trường trên thế giới.